Tại Hà Nội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã có buổi làm việc với bà Sara Valdez Bolano, đại sứ Mexico.
Buổi làm việc nhằm mục tiêu tiến tới mở rộng mối quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ bày tỏ vui mừng khi nhận thấy quan hệ giữa hai nước Việt Nam và Mexico.
Ngày càng được mở rộng trên các phương diện hợp tác. Cụ thể qua chính sách đa dạng hóa, mở rộng quan hệ với các nước của Mexico.
Khẳng định Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ việc tăng cường và phát triển quan hệ hợp tác nhiều mặt với Quốc hội Mexico.
Thông qua việc hoàn thiện hệ thống văn bản pháp luật, tạo khuôn khổ pháp lý thuận lợi cho các hoạt động hợp tác kinh tế, thương mại giữa hai nước.
Bà Sara Valdez Bolano, đại sứ Mexico cho biết, nối tiếp thành công chuyến thăm của Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ tới Mexico hồi tháng 12 năm 2016.
Dự kiến tới đây, Bộ Quốc phòng Mexico sẽ tổ chức chuyến thăm đến Bộ Quốc phòng Việt Nam.
vào các ngày từ ngày mười tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu
Sáu đến ngày 31 tháng 3 nhằm xây dựng năng lực hợp tác hòa bình với các chương trình của Liên Hợp Quốc.
Để qua đó sẽ có những đối thoại trực tiếp về quốc phòng giữa hai bên.